Phát biểu tại buổi làm việc vợ kiểm tra về tình hình thực hiện chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị.
Về Đại hội Đảng bộ các cấp tại tỉnh Bắc Giang vào sáng nay.
Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương đã đánh giá cao và biểu dương những kết quả.
Mà tỉnh Bắc Giang đã đạt được trong thực hiện nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội thời gian qua.
Đồng chí bày tỏ ấn tượng với 17 trên 17 chỉ tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh.
Nhiệm ký 2015-2020 đều đạt và hoàn thành vượt mức kế hoạch đề ra.
Đồng thời đề nghị tỉnh Bắc Giang cần quan tâm tập trung thực hiện 6 nhiệm vụ trọng tâm.
Trước mắt tiếp tục lãnh đạo phát triển kinh tế xã hội để hoàn thành nhiệm vụ năm hai nghìn hai mươi.
Và đạt kết quả của cả nhiệm kỳ trong điều kiện khó khăn do ảnh hưởng bởi dịch bệnh covid mười chín.
Bên cạnh đó, Bắc Giang cần hoàn thiện và nâng cao chất lượng báo cáo chính trị trình tại đại hội.
Nâng cao chất lượng của Đảng bộ tỉnh trong góp ý các văn kiện của Trung ương.